Các nguồn tin ngoại giao cho biết vòng đàm phán thứ hai giữa Nga và Ukraine dự kiến diễn ra vào tối nay mùng 2 tháng 3 theo giờ địa phương hoặc có thể muộn hơn.
Trước đó thì vòng đàm phán Nga-Ukraine đầu tiên đã diễn ra vào ngày 28 tháng 2 vừa qua và kéo dài 5 giờ đồng hồ.
Phía Nga cho biết thì hai bên đã tìm thấy điểm chung trong quá trình đàm phán.
Còn theo đại diện của phái đoàn Ukraine, các bên đã xác định một số chủ đề ưu tiên.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga sẵn sàng đàm phán với Ukraine và hy vọng phái đoàn Ukraine sẽ tham gia đàm phán. Во второй половине дня. Во второй половине дня, ближе к вечеру, наша делегация
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine bước sang ngày thứ bảy.
Trả lời câu hỏi về khả năng thành công của các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev, ông Peskov cho biết ông không đưa ra những dự đoán về điều này.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh phái đoàn Nga sẵn sàng ngồi vào bàn đàm phán trong tối nay.
Ông bày tỏ hy vọng đàm phán sẽ thành công.
Ông Peskov cũng khẳng định tất cả các điều kiện tiên quyết cần thiết để giải quyết căng thẳng đã được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra nhiều lần và khá rõ ràng.